Tổ chức nhà nước Hồi giáo tự xưng IS có khả năng trỗi dậy từ các trại tị nạn và nơi giam giữ chiến binh IS ở Syria.
Trong bối cảnh các thách thức an ninh trong khu vực lan rộng.
Đối với nhiều người, nỗi kinh hoàng do nhà nước Hồi giáo tự xưng IS gây ra đã kết thúc vào năm 2000.
Sau chiến dịch quân sự do Mỹ dẫn đầu nhắm vào nhóm này.
Nhưng đến nay, hàng chục ngàn người vẫn đang ở trong các trại tị nạn.
Các trại tị nạn này là nơi sinh sống của gia đình các chiến binh IS và những người khác vô tình bị cuốn vào sự hỗn loạn.
Ở phía đông bắc Syria, theo tờ The Wall Street Journal.
Al-Hol là một trong số các trại tị nạn này.
Sau một cuộc rà soát an ninh gần đây, nhà chức trách đã phát hiện loạt vũ khí, hàng chục chiến binh IS bên trong trại tị nạn Al Hol.
Ngoài các trại tị nạn trên, khoảng 9.000 chiến binh IS đang bị giam trong mạng lưới các trung tâm giam giữ ở Syria.
Các trại tị nạn và trung tâm giam giữ được lực lượng dân chủ Syria quản lý.
Lực lượng dân chủ Syria đã cùng với Mỹ chống lại IS và hiện được quân đội Mỹ hỗ trợ.
Theo The Wall Street Journal, thách thức trước mắt đối với Mỹ và các đối tác quốc tế là hỗ trợ nhân đạo cho cư dân trong các trại tị nạn.
Và chống lại những nỗ lực của IS nhằm cực đoan hóa người dân.
Nếu chính quyền Mỹ trong tương lai ngừng hỗ trợ cho lực lượng dân chủ Syria hoặc rút binh lính Mỹ.
Hệ thống an ninh tại các trại tị nạn và trung tâm giam giữ có thể sụp đổ.
Điều này có khả năng châm ngòi cho sự trỗi dậy của IS.
Những lo ngại về sự trỗi dậy của IS vượt ra ngoài Trung Đông.
Các quan chức Mỹ tin rằng vụ tấn công khủng bố hôm 22 tháng 3 nhằm vào nhà hát Krokus City Hall ở ngoại ô Moscow, Nga.
Là do một nhánh của IS có trụ sở tại Afghanistan được gọi là ISIS-K thực hiện.
Bà Dana Stroul, cựu quan chức cấp cao của Lầu Năm Góc về Trung Đông cho biết.
Al-Hol chắc chắn là một quả bom hẹn giờ vì đây là một trong những nơi khốn khổ nhất trên trái đất.
Theo The Wall Street Journal, quả bom này có thể bị kích nổ vì nhiều nguyên nhân.
Vào tháng 10 năm 2019, Tổng thống Mỹ Donald Trump khi đó đã kêu gọi rút hoàn toàn lực lượng Mỹ khỏi Syria.
Sau đó, ông quyết định giữ lại khoảng 900 quân ở nước này.
Hiện chưa rõ quan điểm của ông Trump về phía Syria sẽ như thế nào nếu ông tái đắc cử Tổng thống Mỹ.
Một mối đe dọa tiềm tàng đối với an ninh của các trại tị nạn chính là mâu thuẫn giữa người Kurd ở Syria và Thổ Nhĩ Kỳ.
Người Kurd ở Syria đã cảnh báo rằng.
Họ sẽ cân nhắc hành động trong trường hợp phải hứng chịu một cuộc tấn công kéo dài từ Thổ Nhĩ Kỳ.
Các động thái khó lường của Iraq cũng là yếu tố khiến tình hình thêm căng thẳng.
Việc Iraq muốn trục xuất 2.500 lính Mỹ có thể khiến Lầu Năm Góc gặp khó khăn trong việc hỗ trợ hậu cần cho lực lượng Mỹ ở Đông Bắc Syria.
Ngoài ra, phía Mỹ và Syria vẫn chưa đưa ra kế hoạch dự phòng nhằm cung cấp nơi ở cho những người tị nạn.
Và nơi giam giữ các chiến binh IS trong trường hợp binh lính Mỹ rời khỏi Syria.
Cả Mỹ và các đồng minh đều không muốn bàn giao các cơ sở này cho chính quyền Tổng thống Syria, ông Bashar al-Assad.
Họ cũng không có ý định chuyển giao các cơ sở này cho Liên Hợp Quốc.
Bà Deborah Margolin, nhân viên tại Viện Chính sách Cận Đông Washington, Mỹ cho biết.
Chúng tôi thực sự đã suy nghĩ về chuyện này từ năm 2009.
Câu hỏi cấp bách hiện nay là chúng ta có thể làm gì để những người tị nạn sớm được về quê hương.
Và kế hoạch dự phòng là gì nếu binh lính Mỹ rời đi?
Trại tị nạn Al Hol được xây dựng từ nhiều thập niên trước.
Gần đó là trại tị nạn Joy.
Tổng dân số của hai trại tị nạn là 46.500 người.
Bao gồm những phụ nữ kết hôn với IS hoặc bị ép có con với các chiến binh của nhóm này.
Theo các quan chức Bộ Ngoại giao Mỹ, hơn một nửa số người dân trong các trại tị nạn là dưới 12 tuổi.
Trẻ em đặc biệt dễ bị tổn thương.
Các quan chức Bộ Ngoại giao Mỹ cho biết chỉ 1/4 số trẻ em trong các trại tị nạn được học tập thường xuyên.
Bộ Ngoại giao Mỹ cho biết tình hình tội phạm bạo lực trong các trại tị nạn đã giảm trong năm qua.
Tuy nhiên, báo cáo do chuyên gia nhân quyền của Liên Hợp Quốc đưa ra.
Sau khi đến thăm trại tị nạn Al Hol vào tháng 7 năm 2023, mô tả tình hình có phần đáng quan ngại hơn.
Báo cáo nêu, sự bất an tràn ngập cuộc sống hàng ngày trong trại tị nạn.
Các vụ bạo lực, bao gồm giết người, tấn công thể chất, đe dọa và tấn công tình dục xảy ra thường xuyên mà không có biện pháp ngăn chặn.
Các quan chức ở Al Hol cho biết các bé trai chưa đủ tuổi vị thành niên được đưa đến các trại tị nạn dành riêng cho nam giới.
Do lo ngại các em có thể gặp rủi ro an ninh.
Chuyên gia Liên Hợp Quốc cho biết sự chia ly đã làm dấy lên nỗi sợ hãi trong các gia đình.
Và khiến cho một số bà mẹ tìm cách giấu con trai của mình.
Theo The Wall Street Journal, giải pháp lâu dài để ngăn chặn IS trỗi dậy từ các trại tị nạn và trung tâm giam giữ này là sàng lọc những người trong đó.
Theo đó, nhà chức trách có thể cho những người không phải là chiến binh IS được hồi hương.
Tuy nhiên, việc hồi hương diễn ra rất chậm và nhiều quốc gia không muốn cho công dân của họ về nước.
Sáng ngày 21 tháng 3.
Quan chức Bộ Ngoại giao Mỹ Ian McCary tham gia phiên hỏi đáp tại Viện Washington.
Để kỷ niệm 5 năm tổ chức khủng bố nhà nước Hồi giáo tự xưng IS bị đánh bại ở Syria.
Ngày 23 tháng 3 năm 2019, liên minh do Mỹ dẫn đầu cùng các đối tác đã đẩy nhóm IS ra khỏi Baghouz ở Syria.
Tại Syria, IS từng coi Raqqa là thủ đô của vương quốc Hồi giáo tự xưng và Baghuz là thành trì cuối cùng.
Chỉ một ngày sau, các tay súng IS đã xông vào nhà hát Crosso City Hall.
Đông đúc ở tỉnh Moscow, Nga, nã đạn vào khán giả và phóng hỏa nhà hát này.
Ít nhất 139 người đã thiệt mạng và 182 người bị thương trong vụ tấn công tồi tệ nhất mà Nga từng chứng kiến trong 2 thập kỷ.
Chi nhánh ở Afghanistan của IS, còn được gọi là nhà nước Hồi giáo ở tỉnh Khorasan, ISISK, đã thừa nhận thực hiện vụ này.
Thông tin tình báo của Mỹ khẳng định tuyên bố này là chính xác.
Trên các trang mạng xã hội của ISIS-K, những người ủng hộ nhóm khủng bố này đã ăn mừng vụ tấn công.
Theo các chuyên gia chiến lược.
Đây là dấu hiệu mới nhất cho thấy IS đã phục hồi sau một số thất bại ở Syria và Iraq.
Vụ việc cũng cho thấy Afghanistan đã trở thành hang ổ quan trọng cho tham vọng ngày càng tăng của tổ chức này.
Bà Amira Zadun tại Đại học Clemson, Mỹ và là đồng tác giả của một cuốn sách về IS bình luận.
Nếu cuộc tấn công ở Nga được xác định rõ ràng là do ISIS-K thực hiện.
Thì điều đó cho thấy nhóm này quyết tâm điều chỉnh hành động theo các mục tiêu đã nêu.
Tức là tấn công các quốc gia đóng vai trò then chốt trong bối cảnh địa chính trị ở Trung Đông, Nam và Trung Á.
Vụ tấn công vào nhà hát Krosos City Hall ở Nga diễn ra 2 tháng sau vụ đánh bom tự sát Kerman, Iran.
khiến trên 90 người thiệt mạng và gần 300 người bị thương.
ISIS-K cũng đã thừa nhận thực hiện những cuộc tấn công đó.
Theo bà Zadun, Nga và Iran từ lâu đã nằm trong tầm ngắm của IS.
Nhưng những vụ việc gần đây cho thấy nhóm này có mục đích chiến lược lớn hơn.
Bà bình luận bằng các hành động thù địch nhằm vào các quốc gia như Iran và Nga.
ISIS-K đã không chỉ đối đầu với các đối thủ mạnh trong khu vực.
Mà còn nhấn mạnh tầm ảnh hưởng chính trị.
Và tầm hoạt động trên trường toàn cầu.
Tuy nhiên, các nhà phân tích nói rằng ISIS-K chỉ thực hiện được mục tiêu này.
Nếu xây dựng thành công căn cứ an toàn ở Afghanistan và thực sự củng cố sự hiện diện ở đây.
Ngay cả sau khi kẻ thù không đội trời chung là Taliban nắm quyền kiểm soát Afghanistan vào tháng 8 năm 2021.
Ở thời mà ảnh hưởng mạnh nhất, IS kiểm soát khoảng 1 phần 3 lãnh thổ Syria và 40% lãnh thổ Iraq.
Đối mặt với áp lực quân sự từ một loạt các đối thủ trong khu vực như liên minh do Mỹ dẫn đầu.
Nga, Iran cũng như chính phủ.
đối mặt với áp lực quân sự từ một loạt các đối thủ trong khu vực như liên minh do mỹ dẫn đầu

đối mặt với áp lực quân sự từ một loạt các đối thủ trong khu vực như liên minh do mỹ dẫn đầu

mất bekhus vào tháng ba năm hai nghìn mười chín đã khiến nhóm này không còn kiểm soát thị trấn thành phố
Hộ sinh ở Kabul khiến

vào tháng năm năm hai nghìn hai mươi nhóm này tấn công khu hộ sinh ở kabul khiến hai mươi bốn người thiệt mạng
Sau đó, khi Taliban quay trở lại nắm quyền ở Afghanistan, ISIS-K đã gây ra các vụ đánh bom tàn khốc.
Tại sân bay Kabul, khiến ít nhất 175 thường dân và 13 binh sĩ Mỹ thiệt mạng.
Khi đó, Taliban trở lại nắm quyền tại Afghanistan và quân đội Mỹ đang rút về nước.
Ông Kabi Taneja, thành viên tại Quỹ nghiên cứu quan sát viên Ấn Độ nhận định.
Kể từ đó, ISIS-K ở Afghanistan đã phát triển sức mạnh đáng kể.
Các cuộc tấn công của nhóm này cũng xảy ra ở Pakistan.
Nơi nhóm này đã đánh bom một đám đông vào tháng 7 năm 2000.
hai mươi ba giết chết hơn 50 người.
Theo ông Michael Kugelman, giám đốc Viện Nam Á tại trung tâm Wilson.
Việc Taliban giành lại quyền lực ở Afghanistan đã giúp ích cho ISIS-K.
ISIS-K có thể là đối thủ của Taliban, nhưng ISIS-K được hưởng lợi khi Taliban trở lại và khi Mỹ rút quân.
Taliban đã thực hiện các cuộc vượt ngục và các tay súng ISIS-K đã nhân cơ hội thoát ra.
Quân đội Afghanistan sụp đổ đã tạo cơ hội cho ISIS-K có được nhiều vũ khí.
Việc Taliban thiếu lực lượng không quân đã tạo cơ hội cho nhóm này củng cố.
Ông Kugelman nói thêm, không còn các cuộc không kích của NATO.
Không còn chiến thuật hiệu quả nhất để đối phó với mối đe dọa ISIS-K.
Nên nhóm này có thêm không gian hoạt động, đặc biệt là vì Taliban không có sức mạnh không quân.
Trên thực tế, ISIS-K đã được hưởng lợi từ môi trường thuận lợi ở Afghanistan.
Khuyến khích chúng mở rộng mục tiêu vượt xa các khu vực thành trì.
Theo chuyên gia Taneja, không chỉ chi nhánh IS ở Afghanistan mới tăng cường ảnh hưởng.
Mà chính IS cũng vậy.
Ông nói IS ở các khu vực hoạt động ban đầu.
Của chúng là Syria và Iraq cũng tăng sức mạnh.
Is ngày nay tồn tại dưới một hình thức mà chúng có sức mạnh về mặt ý thức hệ.
Ngay cả khi về mặt chính trị, chiến thuật hoặc chiến lược không còn mạnh nữa.
Làm thế nào để đối phó với điều này là một câu hỏi lớn.
Vào thời điểm mà xáo trộn địa chính trị toàn cầu đã khiến hoạt động chống khủng bố bị gác lại.